Nhân dịp đón di chúc thư quý giá ngày 12 tháng 4 năm 1966 của Bác Hồ gửi đồng bào và cán bộ huyện biên giới Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Nhà thờ Bắc Hồ được Ủy ban Nhân dân huyện Quế Phong khởi công vào ngày 1 tháng 5 năm 2017 trong khuôn viên của đền Chín Gian thuộc xã Châu Kim.
Đến nay công trình đã chính thức hoàn thành.
Đền thờ được xây dựng theo hình thức nhà sàn, thể hiện bản sắc văn hóa truyền thống và tập quán vùng miền của đồng bào dân tộc Thái ở miền Tây xứ Nghệ.
Tại gian thờ Bác Hồ, ngoài tượng Bác được đúc bằng đồng, còn có bức di thư quý giá của Bác viết gửi đồng bào và cán bộ các dân tộc huyện Quế Phong vào ngày 12 tháng 4 năm 1966.
Đây cũng là những lời động viên, khích lệ tinh thần của Bác gửi đến toàn thể đồng bào và cán bộ các dân tộc huyện biên giới Quế Phong trong những năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước.